Liên quan đến đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản và mua bán tài khoản ngân hàng trái phép.
Ngày 30 tháng 12, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm khám xét bốn địa điểm trên địa bàn thành phố và tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố ba đối tượng và mời lên làm việc với hơn 50 người liên quan.
Tại hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ nhiều máy móc viễn thông để thực hiện hành vi lừa đảo.
Bước đầu kiểm tra trên 65 tài khoản của các đối tượng.
Cơ quan chức năng phong tỏa hơn 450 triệu và xác định đối tượng giao dịch trên 255 tỷ đồng.
Với hàng trăm bị hại trên địa bàn thành phố và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đây là đường dây lừa đảo có tính chất nghiêm trọng do đối tượng chủ mưu là người nước ngoài quản lý.
Qua việc tuyển dụng nhân viên là những người trẻ sống trên địa bàn thành phố.
Sau đó huấn luyện để mạo danh các tổ chức tín dụng và chào mời người bị hại là người Việt Nam.
Tham gia các hội nhóm đầu tư chứng khoán để các đối tượng dụ dỗ nộp tiền vào các tài khoản.
Đối tượng đã mua của nhiều người khác trước đó rồi chiếm đoạt.
Thưa quý vị, sau khi tuyên án mức án tù chung thân đối với Nguyễn Thái Luyện.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba cũng như là các mức án khác.
Từ 10 cho đến 30 năm tù đối với các bị cáo khác trong vụ án.
Ngày 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tiếp tục công bố bản án về trách nhiệm bồi thường.
Của Nguyễn Thái Luyện và Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, đối với hơn 4.500 bị hại.
Theo đó, hội đồng xét xử đã.
Đưa ra phán quyết về việc bồi thường đối với khoảng 500 khách hàng.
Thuộc nhiều dự án khác nhau của Alibaba.
Các cá nhân này được tòa tuyên nhận bồi thường từ gần 100 triệu đồng đến vài tỷ đồng.
Đối với những người liên quan chưa được xem xét trong bản án này.
Một số bị cáo nhận mình là bị hại của Alibaba nhưng không cung cấp được các chứng từ.
Hội đồng xét xử sẽ tách hồ sơ để họ khởi kiện bằng vụ án dân sự khác.
Đối với 39 bị hại và luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho hai bị hại khác.
Đề nghị được tiếp tục thực hiện hợp đồng chuyển nhượng đất nền dự án.
Hội đồng xét xử tuyên không chấp nhận các yêu cầu này.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử xác định thiệt hại của 39 bị hại trên là thực tế.
Do đó buộc bị cáo Luyện và bị cáo Mai có trách nhiệm hoàn trả số tiền.
mà các bị hại đã nộp vào công ty Alibaba.
Đối với đề nghị của 58 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Yêu cầu được tiếp tục thực hiện hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đã thỏa thuận ký kết với các bị cáo Nguyễn Thái Lực, Nguyễn Thái Lĩnh, Trịnh Minh Pháp.
Hội đồng xét xử công nhận thỏa thuận chuyển nhượng nói trên.
Trả lại đất cho những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Ngoài ra, một số khách hàng có yêu cầu nhận đất nhưng không cung cấp đủ căn cứ giải quyết.
Nên hội đồng xét xử dành quyền khởi kiện bằng vụ kiện dân sự khác.
Nếu những người này có yêu cầu liên quan đến giao dịch nói trên.
Ngày 30 tháng 12 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa bắt giữ Trần Quang Nghiêm, sinh năm 1980, ngụ tại ấp Tân An, xã Tân Huệ.
Huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vì có hành vi tàn trữ thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó vào sáng cùng ngày, qua công tác phối hợp, các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Cửa hàng tạp hóa Kim Hiền, ngụ ấp Tân An, xã Tân Huề, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Do Trần Quang Nghiêm sinh năm 1980, ngụ địa phương làm chủ, có hành vi tàng trữ thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 5.997 bao thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Z, Hero, Scott và Newson.
Được chia ra cất giấu nhiều nơi trong cửa hàng. Phòng cảnh sát kinh tế đã tiến hành lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang vụ việc trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Trước thông tin thanh tra chính phủ phát hiện nhiều thiết bị phục vụ cho phòng chống dịch COVID-19.
Do Sở Y tế tp hcm làm chủ đầu tư có dấu hiệu nâng giá.
Sở Y tế tp hcm cho biết việc mua sắm trang thiết bị, thuốc, vật tư y tế phục vụ cho chống dịch là đúng quy trình.
Và có giá rẻ hơn so với thời điểm khác.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm tại buổi họp với đoàn đại biểu Quốc hội thành phố sáng 30 tháng 12.
Kinh phí mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, thuốc sinh phẩm, bao gồm kit xét nghiệm phục vụ chống dịch covid mười chín.
Là hơn 3,4 ngàn tỷ đồng.
Việc mua sắm trong thời gian dịch bệnh có nhiều khó khăn như hàng hóa khan hiếm.
Nhà cung cấp cung ứng nhỏ giọt, nhiều nhà cung cấp không hoạt động, giá cả tăng nhanh.
Tuy nhiên, hầu hết đều theo phương án chi định thầu rút gọn, căn cứ trên năng lực của nhà cung cấp.
Theo đúng quy định và giá vào thời điểm đó là đã thấp nhất so với tất cả các thời điểm khác.
Tuy nhiên, theo kết luận thanh tra của Thanh tra Chính phủ.
Có dấu hiệu lợi dụng dịch bệnh để nâng giá bất thường nhiều thiết bị phục vụ chống dịch Covid 19.
Trước khó khăn này, Sở Y tế tp hcm kiến nghị khi thanh kiểm tra công tác mua sắm.
Nhất là mua sắm phục vụ phòng chống dịch thì cần xem xét bối cảnh thực tế trong giai đoạn dịch bệnh.
Và tinh thần nghị quyết 30 của Quốc hội.
Sáng ngày 30 tháng 12, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn đã thông tin về tình hình đi lại.
Trong dịp Tết Quý Mão năm 2024.
Đồng thời nhằm đảm bảo an ninh, an toàn trong công tác để phục vụ cho người dân về quê ăn Tết.
Ngành đường sắt cũng khuyến cáo hành khách không mua vé tàu qua cò mồi chợ đen.
Để tránh mua phải vé giả, vé cạo sữa không trùng khớp với thông tin dẫn đến không được lên tàu.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn, đến thời điểm hiện tại, vé tàu Tết còn khoảng 40.000 chỗ.
Cụ thể giai đoạn trước Tết, chiều từ tp hcm đi Hà Nội còn khoảng 8 chỗ.
Trong đó vé đến Phan Thiết, Nha Trang còn vé tất cả các ngày.
Vé đến các ga khác từ Tuy Hòa đến Hà Nội còn vào các ngày 12 tháng 1 năm 2023 trở về trước.
và ngày 20, 21 tháng 1. Các ngày cao điểm từ ngày 13 tháng 1.
đến ngày 19 tháng 1, chủ yếu còn ghế phụ.
Giai đoạn sau Tết, chiều từ Hà Nội đi tp hcm còn khoảng 32 chỗ.
Chủ yếu vé đi tàu từ ngày 22 đến 26 tháng 1 và từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Nhằm ngày mùng 1 đến ngày mùng 5 và từ ngày mùng 8 đến 15 tháng Giêng năm Quý Mão.
Để đảm bảo quyền lợi trong việc mua vé đi tàu, ngành đường sắt khuyến cáo khách không mua vé.
Qua các đối tượng trung gian, cò mồi, chợ đen, mạo danh nhân viên đường sắt.
Để tránh mua phải vé giả, vé không đúng thông tin, vé bị cạo sửa giá vé.
Ngày đi tàu, không có giá trị đi tàu.
Hành khách chỉ mua vé qua website của ngành đường sắt, mua trực tiếp tại các cửa bán vé của các ga.
Hoặc tại các đại lý bán vé của ngành đường sắt, mua qua các ứng dụng điện tử.
Khi mua vé và đi tàu, hành khách cần mang theo giấy tờ tùy thân được pháp luật công nhận.
Bản chính và có thông tin trùng khớp với thẻ lên tàu.
Để ngày càng hoàn thiện các công tác vận chuyển bằng đường hàng không.
Đặc biệt là phải tạo thuận lợi, an toàn trong vận tải hành khách ở dịp lễ Tết Nguyên đán này.
Thì cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã xây dựng và cho triển khai nhiều phương án.
Trong cao điểm này, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã được nghe báo cáo.
Về các giải pháp để nâng cao an ninh, an toàn hàng không và giảm ủng tắc giao thông khu vực sân bay.
Triển khai công tác phục vụ hành khách trong cao điểm Tết Dương lịch.
Từ ngày 30 tháng 12 năm 2022 đến ngày 2 tháng 1.

Về đến tại sân bay Tân Sơn Nhất trong ngày hôm nay 30 tháng 12.
Dự kiến đạt 115.000, tương đương với 720 lượt chuyến bay.
Tuy đây chưa phải là con số cao nhất mà sân bay Tân Sơn Nhất từng phục vụ.
Song lượng khách lại tập trung đông vào những thời điểm khai thác máy bay sáng và chiều tối.
Nên việc giảm tải tại các quầy thủ tục là cần thiết.
Cao điểm này, một số sinh viên ngành hàng không đã được tạo điều kiện cho thực tập.
Và làm việc bán thời gian trong việc hướng dẫn thủ tục và thực hiện check-in online. Với sự giúp đỡ của mấy bạn này thì em thấy là mình có một cái chuyến đi gọi là nhanh gọn hơn. Dạ. Thì em cảm thấy hài lòng với Vietnam Airlines và hài lòng với những cái sự giúp đỡ của mấy bạn. Hiện tại thì vị trí của em đang đứng là check-in online nên là in vé cho.

Và đánh giá rủi ro. Thời gian tới, các giải pháp đồng bộ sẽ được thực hiện từ cơ quan đơn vị trong và ngoài ngành hàng không, như đầu tư công nghệ, trang thiết bị hiện đại để đảm bảo an toàn cho tàu bay, thực hiện tốt công tác bảo trì, bảo dưỡng, đầu tư nâng cấp kết cấu hạ tầng cảng hàng không để đảm bảo an toàn cho hoạt động cất hạ cánh và triển khai hiệu quả hệ thống quản lý an toàn theo tiêu chuẩn của.
Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng không chủ động thực hiện nhận diện các mối nguy, rủi ro an toàn.
Và đưa ra các biện pháp giải pháp kiểm soát rủi ro an toàn.
Để kịp thời phòng ngừa các sự cố mất an toàn xảy ra.
Các cơ quan quản lý nhà nước cũng đã đồng hành với ACV trong việc đưa ra các giải pháp nâng cao an toàn hàng không.
Và đặc biệt các sinh viên của Học viện Hàng không cũng đã kết nối và phối hợp với đoàn thanh niên của ACV.
Để ra quân trong cái đợt cao điểm này để mà phục vụ hành khách tốt nhất, tạo điều kiện cho bà con đi.
Trong cái mùa cao điểm này thuận lợi và mang lại một cái văn hóa an toàn hàng không.
Về công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông trong và ngoài sân bay.
Trong cao điểm này sẽ tiếp tục phát huy hiệu quả phối hợp giữa các thành viên trong nhóm phản ứng nhanh.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Xây dựng phương án giải tỏa nhanh các sự cố tai nạn giao thông.
Tăng cường lực lượng điều tiết giao thông bên trong sân bay như tại ga đi, ga đến, bãi đổ xe.
Theo dõi số liệu hành khách ra vào cảng trong những ngày cao điểm lễ Tết.
Và chủ động có phương án bố trí lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại khu vực. Đối với cái tình trạng là taxi dù, tức là những chiếc taxi mà chạy không đúng quy định đó, thì chúng tôi tăng cường cái kiểm tra và xử phạt. Việc này thì chúng tôi có giao cho thanh tra Sở Giao thông Vận tải sẽ thực hiện và phối hợp.
Với các đơn vị chức năng như là cảnh sát giao thông hoặc là an ninh của cảng hàng không để thực hiện. Với hàng loạt những biện pháp giải pháp mà cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đưa ra.
Nhằm đem lại sự thuận lợi thoải mái cho hành khách và duy trì được sự an ninh an toàn cho sân bay cũ.
Đã được người dân ghi nhận qua chính những thay đổi để nâng cao chất lượng dịch vụ.
Gần đây, dư luận đã có những phàn nàn về công tác trả hành lý.
Để khắc phục các bất cập này.
cả hàng không quốc tế tân sư nhất đã đưa ra một bài đặt đề nghị

Để hành khách có thể nắm rõ được hành lý của mình trả ở đâu và trong bao lâu.
Đây cũng là biện pháp tránh gây ủng tắc hành khách ở khu vực trả hành lý.
Và giảm tình trạng thất lạc hành lý tại sân bay.
Phòng Cảnh sát Kinh tế và Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp tiến hành xác minh, phát hiện vụ việc có dấu hiệu đưa nhận hối lộ.
Xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An.
Theo đó, vào ngày 29 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, khởi tố, ra lệnh bắt tạm giam 4 bị can.
Là lãnh đạo chỉ huy cán bộ Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Và một phó giám đốc công ty gồm Phan Văn Nhâm, tri cục trưởng, Ngô Xuân Khang.
Đội trưởng đội nghiệp vụ, Đặng Minh Sơn, cán bộ đội nghiệp vụ cùng về hành vi nhận hối lộ.
Đinh Thị Hòa, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Lào Bay Baret về hành vi đưa hối lộ.
Các quyết định và lệnh bắt đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Bước đầu làm rõ hành vi từ tháng 5 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022.
Các cán bộ hải quan đã nhận tiền để làm thủ tục cho 5,1 nghìn xe ô tô quá tải.
Qua cửa khẩu Nậm Cắn với số tiền hơn 2,1 tỷ đồng.
Hiện nay các đơn vị nghiệp vụ có liên quan đang tiếp tục tập trung xác minh.
Điều tra làm rõ vụ án để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Vào lúc 2 giờ sáng ngày hôm nay 30 tháng 12, một vụ án mạng khiến hai vợ chồng giáo viên thương vong.
Đã xảy ra tại xã Mão Điền, huyện Thuận Thành của tỉnh Bắc Ninh.
Hiện các lực lượng chức năng đang tập trung điều tra làm rõ vụ việc.
Và truy bắt nghi phạm gây ra vụ án mạng trên.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 2 giờ sáng cùng ngày.
Có kẻ đột nhập vào nhà vợ chồng hiện đang là giáo viên trường trung học cơ sở Mão Điền.
Ở thôn Ngòi, xã Mão Điền gây án mạng.
Vụ việc khiến người chồng sinh năm 1969 tử vong tại chỗ.
Người vợ cũng sinh năm 1969 bị thương nặng, đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Theo công an xã Mão Điền, qua trích xuất camera giám sát.
Lực lượng chức năng phát hiện đối tượng đã truy sát vợ chồng giáo viên trên.
Rồi trộm cắp nhiều tài sản trước khi bỏ trốn.
Nghi phạm được xác định là nam giới khoảng 30 đến 50 tuổi.
Cao khoảng từ 1m65 đến 1m75, mặc quần áo thể thao màu đen.
Có kẻ dọc phản quang tại đùi trái, chân đi tất màu đen, không đi giày dép.
Công an địa phương đã phát đi thông báo đề nghị người dân cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Khi có các thông tin liên quan đến vụ án và đối tượng.
Người dân cần cung cấp ngay cho cơ quan công an.
Ngoài ra thì cảnh sát cũng đề nghị các gia đình có camera an ninh xung quanh nhà nạn nhân.
Cần chủ động ra soát, trích xuất.
Dữ liệu trong khoảng thời gian từ 1 đến 3 giờ ngày 30 tháng 12.
Nếu phát hiện đối tượng nghi vấn thì người dân cần thông báo cho cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Bùi Đức Tài.
Sinh năm 1992, trú tại xã Bình An, huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào sáng ngày 24 tháng 12, qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng công an huyện Châu Thành đã phát hiện bắt quả tang Tài.
Đang cất giấu trái phép chất ma túy tại nhà.
Tăng vật thu giữ là trên 200 gram ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Tài khai nhận số ma túy trên do đối tượng mua từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về với số tiền là 250 triệu đồng đem về cất giấu để sử dụng.
Tài có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và tội cố ý gây thương tích, vừa mới ra tù.
Sử dụng mà để dành sử dụng. Em đi chở em hỏi chỗ xe ôm em hỏi ai. Vâng thưa quý vị.
Hôm nay là ngày làm việc cuối cùng và cũng là cao điểm người dân về quê nghỉ Tết Dương lịch.
Áp lực giao thông tăng lên rất nhanh ngay từ đầu giờ chiều.
Nhiều tuyến xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ, giao thông kẹt cứng.
Đặc biệt là các tuyến vành đai, trục chính và các cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội.
Theo những ghi nhận của chúng tôi thì hôm nay ngày cao điểm người dân bắt đầu trở về quê.
Để bắt đầu cho kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Thì ngay từ đầu giờ chiều, áp lực giao thông đã tăng rất là mạnh lên một số tuyến.
Như là các tuyến trục này hay là tuyến vành đai.
Một số tuyến trục ghi nhận tình trạng người dân đi lại khó khăn như là trục Nguyễn Trãi.
Trục Giải Phóng, Tôn Thất Thuyết hay là Cầu Giấy.
Các tuyến vành đai cũng ghi nhận số lượng phương tiện tăng lên rất nhanh.
Đó là tuyến vành đai 3 và vành đai 3 trên cao.
Và như quý vị và các bạn cũng có thể nhìn thấy thì ngay phía sau lưng tôi.
Các phương tiện ở trên vành đai 3 trên cao di chuyển rất khó khăn.
Do một số các va chạm trên tuyến này.
Tuyến vành đai 3 ùn tắc ngay từ 13 giờ chiều và có xu hướng lan ra các khu vực lân cận.
Đặc biệt các khu vực ngã tư, điểm giao cắt.
tình hình giao thông đặc biệt phức tạp người dân đi lại rất khó khăn để đến các bến xe